Ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức kỷ niệm 50 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Đến dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành.
Đáp ứng tốc độ tăng trưởng cao về nhu cầu điện, với sứ mệnh điện đi trước một bước, Điện lực miền Bắc đã ưu tiên tập trung nguồn lực phát triển lưới điện.
Theo các quy hoạch phát triển điện lực quốc gia và quy hoạch điện lực của các địa phương.
Đến nay, trên địa bàn quản lý của tổng công ty, 100% số xã, huyện và 98,65% số hộ dân đã có lưới điện quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã biểu dương những thành tích mà điện lực miền Bắc đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời nhắc nhở toàn đơn vị cần nỗ lực hơn nữa trong thời gian tới, trong điều kiện sản xuất điện ngày càng khó khăn.
Trong khi nhu cầu lại ngày một tăng cao.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhì cho tập thể Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trao huân chương lao động hạng nhì cho bốn lãnh đạo và nguyên lãnh đạo của Tổng công ty vì những đóng góp cho sự phát triển của đất nước.